Không giống như dự thảo trước đó, trong quy chế tuyển sinh mới được công bố.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định vẫn giữ nguyên điểm sàn trong mùa tuyển sinh năm 2019.
Theo đó, thay vì bỏ quy định điểm sàn đầu vào đại học như dự thảo đã công bố hồi giữa tháng 12 năm 2000.
Quy chế tuyển sinh đại học hệ chính quy năm 2017 vẫn căn cứ kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để Bộ Giáo dục và Đào tạo xác định ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào đại học.
Qua đó, các trường xây dựng phương án xét tuyển.
Đối với trường sử dụng phương án xét tuyển dựa vào kết quả học tập trung học phổ thông.
Điểm trung bình của từng môn học trong tổ hợp các môn dùng để xét tuyển.
Hoặc điểm trung bình chung của các môn học dùng để xét tuyển không nhỏ hơn 6,0.
Đối với trình độ đại học theo thang điểm 10.
Từ năm 2018 trở đi, khi các trường đã công khai đầy đủ và chuẩn xác thông tin.
Sẽ tự xác định điểm sàn cho trường mình.